Sau một thời gian trinh sát, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã bí mật tiếp cận, bao vây, bắt quả tang nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Và tổ chức đánh bạc lưu động trên xe ô tô khách mang biển kiểm soát 36M 0812 tại khu vực cánh đồng xã Đông Vinh, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng công an đã bắt giữ 33 đối tượng đánh bạc tổ chức các hoạt động đánh bạc trên xe khách, thu giữ trên chiếu bạc hơn 120 triệu đồng.
Hàng chục điện thoại di động và các dụng cụ đánh bạc.
Theo điều tra ban đầu, sới bạc do Nguyễn Trọng Đức sinh năm 1964 ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Đây là ổ nhóm đánh bạc chuyên nghiệp, chuyên sử dụng ô tô khách, tháo ghế ngồi trong xe đón các con bạc ở thành phố Thanh Hóa.
Thị xã Sầm Sơn, các huyện Quảng Sương, Hà Trung, Hoàng Hóa, Thọ Xuân, Như Thanh thuộc tỉnh Thanh Hóa và các đối tượng ở tỉnh ngoài như thành phố Hải Phòng.
Vừa đi vừa tổ chức đánh bạc ngay trên xe khách.
Ngoài các đối tượng cảnh giới, trong sới bạc có hệ thống cho vay tín dụng, bố trí đồ ăn, nước uống phục vụ đánh bạc.
Công an thành phố Thanh Hóa tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.